Nhà. Đến hôm nay, gia đình tôi phải ra xét nghiệm lại để lấy xác nhận là khỏi COVID-19.
Tôi thấy người dân xếp hàng thế này, F di chuyển ngoài đường, nhiều nguy cơ lây lan rất lớn.
Chị K bày tỏ lo ngại.
Trao đổi về vấn đề này, lãnh đạo UBND phường Hoàng Liệt cho biết.
Với số lượng nhân khẩu lên tới hơn 90.000 người thì nơi đây có số dân đông gấp nhiều lần xã phường khác.
Lãnh đạo phường Hoàng Liệt chia sẻ, quy định người dân sau khi test nhanh tại nhà có kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Phải ra phường xét nghiệm lại.
Không còn cách nào khác.
Mỗi ngày tại phường ghi nhận trên dưới 200 ca mắc covid mười chín.
Giờ người dân ra xét nghiệm đông, trong khi lực lượng y tế mỏng mà bảo họ về thì không được.
Phường cũng rất đau đầu với vấn đề này khi lây nhiễm nhiều, đâm ra chưa biết làm cách nào.
Chúng tôi đang bàn xem có cách nào chứ thế này rất đông.
Cần tăng cường thêm người hoặc thành lập hai ba trạm y tế mới giảm tải được.
Do xét nghiệm nên phải là nhân viên y tế có chuyên môn mới làm được.
Việc F tự đến trạm y tế xét nghiệm gây rất nhiều rủi ro.
Trong quá trình di chuyển.
Hy vọng khu vực quận này sẽ có đủ nhân lực trong thời gian sớm nhất.
Để triển khai kế hoạch quản lý f an toàn và hiệu quả hơn.
Để đảm bảo bảo vệ tối đa cho mình và những người xung quanh.
F đến trạm y tế nên tuyệt đối tuân thủ 5K.
Và tiếp xúc với mọi người trong quá trình di chuyển.
Số ca mắc tăng lên chóng mặt, không ít người cảm thấy mệt mỏi.
Vì liên tục trở thành F1 và luôn trong trạng thái lo lắng.
Mình sẽ bị nhiễm COVID-19.
Thậm chí có người còn than thở rằng rồi ai cũng là F0 cả thôi.
Có những người còn nghĩ thà thành F0 sớm còn hơn sống trong hoàn cảnh F1.
Những ngày qua, trên mạng xã hội nhiều người thông báo mình là F.
Mà nghĩ rằng rồi ai cũng đến lượt cả thôi.
Nhiều người còn tự hào khoe mình đã hai vạch và đến sớm.
Nhận sớm còn hơn suốt ngày là F1.
Vừa lên Hà Nội đi làm 2 ngày, chị Hằng được thông báo là F1.
Tiếp xúc gần vì đồng nghiệp ngồi cạnh đã là F0.
Công ty cho chị Hằng nghỉ, việc nghỉ này đồng nghĩa chị bị cắt lương.
Những ngày ở nhà theo dõi.
Trang test nhanh âm tính và hết 7 ngày đi làm trở lại.
Vừa đi làm trở lại được một hôm thì nhận được thông báo của nhà trường.
Con trai chị là F1 và chỉ sau một ngày bé dương tính.
Chị Hằng lại ở nhà trông con và cả gia đình bước vào những ngày tháng ăn, ngủ, xông hơi.
Hai vợ chồng chị Hằng vẫn không dương tính.
Ngày 20 tháng 2, con trai đã âm tính, nhưng công ty thông báo chị vẫn ở nhà theo dõi thêm 3 ngày.
Chồng chị Hằng cũng tương tự, anh làm sửa chữa máy công nghiệp cho một xưởng may.
Vì vậy khi thành F1, anh cũng được khuyến cáo ở nhà tự theo dõi.
Suốt ngày làm F1 khiến chị Hằng mệt mỏi, thậm chí có lúc còn nghĩ.
Sao không làm F0 cho nhanh để còn âm tính đi làm bình thường?
Theo Phó Giáo sư Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện COVID-19 Hoàng Mai Hà Nội cho rằng.
Mọi người suy nghĩ F0 rồi ai cũng đến là điều đương nhiên khi xung quanh mình toàn F0.
Tuy nhiên, bác sĩ Hải cho biết chúng ta vẫn phải tuân thủ phòng dịch tốt nhất có thể, không thể chủ quan.
Vì thực tế nếu để lây nhiễm thì chưa thể khẳng định.
Ai cũng không có triệu chứng, ai cũng lướt nhanh qua COVID-19.
Khi nhiễm bệnh tùy vào thể trạng của từng người, có những người đã tiêm vaccine nhưng vẫn có nguy cơ trở nặng.
Vì vậy, Phó giáo sư Hải khuyến cáo mọi người vẫn cố gắng phòng dịch tốt nhất có thể.
Trước sau gì cũng thành F, đến sớm xong sớm, tâm lý này đang phổ biến hiện nay.
Nhưng theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Trường Đại học Y Dược Tp hcm.
Nếu chúng ta vẫn không làm chậm quá trình lây nhiễm thì sẽ rất nguy hiểm.
Hiện tỷ lệ bao phủ vaccine tốt hơn trước.
Nhưng nếu mỗi ngày có cả trăm nghìn ca nhiễm, trong số đó chỉ 1% bệnh nhân nặng cần thở máy, tương đương 1.000 ca.
Thì ngành y tế không thể đáp ứng.
Phó giáo sư Dũng cho rằng, chưa kể đến nguy cơ tổn hại sức khỏe nếu không may dính phải hậu COVID-19.
Nhiều người F khỏe mạnh nhưng vẫn có thể có các vấn đề liên quan tới hậu COVID-19.
Phó giáo sư Dũng cho biết, số ca mắc tăng cao là khó tránh khỏi khi chúng ta mở cửa giao lưu đi lại.
Nhưng vẫn tuân thủ phòng bệnh tốt nhất có thể.
để bảo vệ sức khỏe của mình và gia đình, cộng đồng.
Chuyển sang diễn biến COVID-19 tại Điện Biên.
Ngay sau khi phát hiện có hàng chục sinh viên mắc COVID-19 trong khu nội trú.
Trường Cao đẳng Sư phạm Điện Biên đã phải lấy giảng đường thành khu cách ly F1 để dành chỗ điều trị F0.
Bà Nguyễn Thị Tuyết Mai, hiệu trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Điện Biên xác nhận.
Hiện tại nhà trường đang có hơn 60 sinh viên là F đang được cách ly và điều trị tại trường.
Do các em được phát hiện trong khu nội trú nên hầu hết các sinh viên còn lại.
Đều trở thành F1 và cũng đang được cách ly tại trường.
Bà Nguyễn Thị Tuyết Mai cũng cho biết, để đảm bảo điều trị cách ly và điều trị cho sinh viên.
Nhà trường đã phải sử dụng giảng đường để làm khu cách ly cho các trường hợp F1.
Và dành khu nội trú để cách ly và điều trị f.
Hiện tại, nhà trường đã huy động tất cả cán bộ, giáo viên thay nhau trực.
Để phục vụ việc ăn uống, sinh hoạt cho khoảng 200 sinh viên và hỗ trợ công tác điều trị.
Do hầu hết các em có gia đình ở xa, nên trước mắt nhà trường đã phải ứng tiền.
Huy động giáo viên đóng góp để chăm lo cho các em học sinh được tốt nhất, bà Mai cho hay.
Còn tại Thanh Hóa, dù dịch COVID-19 đang tăng ở các trường.
Nhưng thành phố Thanh Hóa vẫn thể hiện quyết tâm không dừng dạy học trực tiếp.
Và một lớp chỉ chuyển sang học trực tuyến nếu có hơn 10 f.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị.
Với lãnh đạo 153 trường học để hướng dẫn về việc xử lý những trường hợp F.
Chủ trì hội nghị, bà Phạm Thị Việt Nga, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd thành phố Thanh Hóa.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu các trường thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Nhà trường tuyệt đối không dừng dạy học trực tiếp chủ động.
Linh hoạt xây dựng thời khóa biểu trên cơ sở số lượng giáo viên.
Để đảm bảo hoàn thành chương trình cốt lõi của năm học 2022.
Về vấn đề xác định F1 trong lớp học, UBND tp Thanh Hóa hướng dẫn.
Đối với bậc tiểu học, F1 là hai học sinh ngồi bên cạnh với học sinh F.
Đối với bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông thì giáo viên chủ nhiệm tự xác định.
F1 là học sinh mầm non và tiểu học thì được nghỉ 7 ngày.
Đến ngày thứ bảy nếu xét nghiệm âm tính thì đi học trở lại.
Riêng F1 là học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đã được tiêm vaccine.
Thì nghỉ từ 3 đến 5 ngày, nếu xét nghiệm âm tính đi học trở lại.
Ubnd tp Thanh Hóa đưa ra tiêu chí để cho nhà trường quyết định.
Việc chuyển dạy từ học trực tiếp sang trực tuyến.
Cụ thể với bậc mầm non và tiểu học.
Nếu mỗi lớp có dưới 10 học sinh là F thì vẫn học trực tiếp.
Còn từ 10 F trở lên thì chuyển sang học trực tuyến.
Đối với bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Nếu mỗi lớp có 1/3 học sinh là F trở xuống thì vẫn học trực tiếp.
Hơn 1/3 thì học trực tuyến.
Đứng trước nguy cơ hệ thống y tế quá tải vì số ca mắc mới tăng đột ngột.
Thành phố Hải Phòng huy động thêm 972 sinh viên từ các trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Đại học Hải Phòng và Cao đẳng Y Hải Phòng để hỗ trợ các trạm y tế.
Lưu động trên địa bàn thành phố.
Với số lượng sinh viên tăng cường căn cứ theo số lượng F trên từng địa bàn.
Như vậy, tổng số lượng sinh viên thành phố huy động lên tới 1.572 người.
Sẽ góp phần giảm tải áp lực cho trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Cũng theo bà Xanh, trước tình hình các ca nhiễm lớn tại cộng đồng.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố đề nghị.
Các địa phương tạm thời dừng việc trăng dây và treo biển tại nhà F.
Trước đó, từ 16 tháng 2, thành phố huy động 600 sinh viên từ trường Đại học Y Dược Hải Phòng.
Đại học Hải Phòng và Cao đẳng Y tế Hải Phòng, mỗi trường 200 sinh viên.
Đặc biệt các em sinh viên ngành y tế đã có kinh nghiệm hỗ trợ các tỉnh thành bạn chống dịch.
Liên quan đến thời gian cách ly F1, mới đây Bộ Y tế đã ban hành quy định mới.
Về cách ly cho F1 với từng trường hợp đã khỏi bệnh, đã tiêm hoặc chưa tiêm vaccine.
Bộ Y tế ban hành hướng dẫn mới về cách ly y tế đối với F0 và F1.
Theo hướng dẫn này, F1 tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine covid mười chín.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 3 tháng.
Tính đến thời điểm được xác định là F1, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Sẽ cách ly 5 ngày tại nhà, nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác.
Do cơ quan tổ chức, đơn vị địa phương, trường học bố trí, thiết lập kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng.
Trường hợp này thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp PCR kháng nguyên.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên hoặc bằng máy miễn dịch vào ngày thứ năm.
Nhân viên y tế thực hiện việc test hoặc người cách ly tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế, trực tiếp hoặc gián tiếp qua phương tiện từ xa.
Nếu kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện 5K. Nếu dương tính thì xử lý theo quy định.
Trong quá trình cách ly, người dân tự theo dõi sức khỏe, khi có bất kỳ dấu hiệu bất thường.
Với sức khỏe, sốt, đau họng, ho, khó thở, đau người, ớn lạnh.
Cần báo ngay cho cơ quan y tế.
Hướng dẫn mới ban hành của Bộ Y tế quy định những trường hợp là F1 chưa tiêm đủ liều.
Hoặc chưa tiêm vaccine, cách ly 7 ngày, xét nghiệm vào ngày cuối cùng.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, người dân theo dõi sức khỏe 3 ngày tiếp theo.
Và tuân thủ tuyệt đối 5K.
Thời gian gần đây, số ca mắc tăng nhanh gây nhiều khó khăn cho việc thống kê.
Số ca mắc tại nhiều địa phương, gây ra những sai số trong việc cập nhật ca mắc mới.
Tuy nhiên bên cạnh đó, việc khá nhiều các F0 đã quyết định tự cách ly.
Và điều trị tại nhà mà không hề khai báo với trạm y tế, đồng nghĩa với việc.
Họ không những làm trái quy định và còn đánh mất quyền lợi của chính mình.
Trong mọi trường hợp F điều trị tại nhà vẫn cần phải khai báo với trạm y tế.
Để có được giấy xác nhận hoàn thành điều trị COVID-19, giấy chứng nhận nghỉ việc.
Hưởng bảo hiểm xã hội và hưởng tiền trợ cấp ốm đau theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Cụ thể, theo khoản 1 điều 100 của Luật Bảo hiểm xã hội hiện hành.
Để được hưởng chế độ ốm đau, người lao động điều trị bệnh tại nhà.
Phải có giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn tại công văn 9000 SIT NVI như sau.
Trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức, trạm y tế phường xã thị trấn chăm sóc.
Và quản lý F tại nhà sẽ cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Ở một số địa phương khác, trạm y tế chỉ cấp giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly.
Điều trị người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Sau đó người lao động cần nộp giấy này cho trung tâm y tế huyện.
để cấp giấy xác nhận
Giấy xác nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Khi đã có được giấy xác nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Người lao động nộp lại cho công ty để làm thủ tục hưởng chế độ ốm đau.
Với mức hưởng bằng 75% mức đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ việc.
Chính vì vậy, nếu không khai báo với trạm y tế.
Người lao động sẽ không được cấp giấy và sẽ đánh mất quyền lợi này.
Ngoài ra, việc khai báo với trạm y tế cũng là cần thiết.
Để người dân được hướng dẫn về cách thức cách ly, điều trị tại nhà.
Sao cho đảm bảo nhất.
Ông chỉ bị mất khoản tiền trợ cấp theo chế độ ốm đau.
F điều trị tại nhà, không khai báo y tế.
Còn phải đối mặt với nguy cơ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể theo điểm A khoản 3.
Nghị định 117/2020 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Người có hành vi che giấu, không khai báo hoặc khai báo không kịp thời.
Hiện trạng bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A của bản thân hoặc của người khác.
Mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A sẽ bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Trong khi đó, theo quyết định của Bộ Y tế.
COVID-19 đã được liệt kê là một trong những bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Chính vì thế, người nhiễm COVID-19 che giấu, không khai báo.
Hoặc khai báo không kịp thời tình trạng bệnh với trạm y tế nơi đang sinh sống.
Bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tóm lại, việc khai báo y tế với trạm y tế xã phường thị trấn nơi đang sinh sống.
Và điều trị là quyền lợi, nghĩa vụ bắt buộc với F.
F không khai báo với trạm y tế sẽ mất tiền trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và còn có thể bị phạt.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Đội tuyển U23 Việt Nam cũng không tránh khỏi nhiều khó khăn.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 mới nhất đang đem lại bất lợi cực lớn.
Cho huấn luyện viên Đinh Thế Nam và các cầu thủ U23 Việt Nam trước thềm gặp U23 Thái Lan.
Tuyển U23 nước ta liên tục nhận tin xấu về lực lượng khi tham dự giải U23 Đông Nam Á.
Đã có tổng cộng 12 thành viên của đội tuyển, trong đó có 10 cầu thủ mắc covid.
Buổi tập hôm qua của U23 Việt Nam cũng bị hủy vì lý do này.
Các thành viên của U23 Việt Nam tiếp tục thực hiện xét nghiệm COVID-19.
Chỉ những cầu thủ có kết quả âm tính mới đủ điều kiện tham dự trận đấu với U23 Thái Lan ngày 22 tháng 2.
Những thành viên dương tính phải di chuyển đến một khách sạn khác để cách ly.
Nếu số ca mắc COVID-19 tăng lên, U23 Việt Nam phải đối mặt với nguy cơ bị xử thua.
Vì không đăng ký thi đấu đủ số lượng cầu thủ.
Huấn luyện viên Đinh Thế Nam triệu tập bổ sung 6 cầu thủ từ Việt Nam sang Campuchia.
Gấp trong hôm nay để sẵn sàng thay thế.
Tuy nhiên, tình huống xấu nhất có thể xảy ra là U23 Việt Nam có thể bị xử thua.
Nếu số ca mắc COVID-19 trong đội hình tăng lên và không kịp đăng ký thi đấu cho nhóm cầu thủ bổ sung.
Theo điều lệ giải U23 Đông Nam Á 2022, đội bóng không có đủ số lượng cầu thủ ra sân.
Quy định của FIFA là tối thiểu 7 người sẽ bị xử thua với tỷ số.
Trong trường hợp bị xử thua 0-3 ở trận gặp U23 Thái Lan.
U23 Việt Nam vẫn giành quyền vào bán kết giải U23 Đông Nam Á.
Với tư cách đội nhì bảng có thành tích tốt nhất.
Xét về mặt thành tích, thầy trò huấn luyện viên Đinh Thế Nam chỉ bị loại.
nếu thua trận với cách biệt từ 8 bàn trở lên.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 trên thế giới.
Hồng Kông đang gặp phải khủng hoảng COVID-19 lớn hơn đợt dịch đầu tiên của thế giới tại Vũ Hán.
Chuyên gia lo ngại chiến lược Zero COVID-19 không còn khả thi ở Hồng Kông.
Thưa quý vị, từ chỗ chỉ còn hơn 100 ca một ngày.
Số ca mắc mới của Hồng Kông tăng vọt lên hơn 6.000 ca một ngày.
Vượt qua mọi con số trong đợt dịch.
Ban đầu của Trung Quốc tại Vũ Hán và vùng lân cận.
Trừ ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Ngày ghi nhận hơn 15.000 ca mới do tồn đọng mẫu xét nghiệm, theo Bloomberg.
Đợt dịch tại Vũ Hán và các đợt sau đó tại Trung Quốc đại lục.
Đều đã có thể được kiểm soát nhờ chiến thuật Zero COVID-19.
Nhưng trưởng đặc khu Hồng Kông Carrie Lam từng khẳng định.
Sẽ không phong tỏa toàn thành phố mà chỉ phong tỏa một căn hộ hoặc tòa trung cư.
Điều này đặt ra câu hỏi liệu các biện pháp như xét nghiệm diện rộng.
Và cách ly ca dương tính có đủ để chặn đứng đợt dịch đang quét qua Hồng Kông không?
Thay vì phong tỏa, nhà chức trách thành phố dự định xét nghiệm tất cả 7,5 triệu dân.
Đồng thời chuyển đổi khách sạn thành trung tâm cách ly.
Tuy nhiên, công tác xét nghiệm trên diện rộng phải đợi tới tháng 3 mới có thể bắt đầu.
Điều này làm dấy lên lo ngại virus có thể lây lan mạnh trong thời gian trước mắt.
Từ đó càng gây thêm áp lực lên hệ thống y tế vốn đã quá tải.
Việc tập trung và xếp hàng chờ xét nghiệm tạo ra rủi ro lây nhiễm lớn.
Nhà virus học Jin Dongyan thuộc Đại học Hồng Kông nói.
Nếu số ca mắc lên tới hàng chục nghìn như dự đoán.
Xét nghiệm diện rộng chỉ khiến tình hình xấu hơn.
Điều bạn cần làm là tránh tiếp xúc càng nhiều càng tốt.
Số ca mắc mới lên tới hàng nghìn người mỗi ngày có đồng nghĩa với việc.
Hồng Kông đã mất đi cơ hội triển khai chiến thuật xét nghiệm diện rộng.
Để cắt đứt chuỗi lây nhiễm như ở Trung Quốc đại lục, theo ông Chin.
Họ có thể làm được điều đó vì số ca nhiễm thấp, cho phép họ có thể bắn muỗi bằng đại bác.
Ông Jin nói, nhắc tới việc nhà chức trách Trung Quốc đại lục có thể phong tỏa cả thành phố.
Dù chỉ phát hiện một vài ca nhiễm nCoV.
Còn tại Thái Lan, nước này chính thức triển khai chương trình Test and Go.
Xét nghiệm và đi hồi tháng trước sau khi bị tạm hoãn.
Vì những lo ngại liên quan đến sự lây lan của biến thể mới Omicron.
Theo đó, du khách quốc tế đến Thái Lan có lịch trình trên 5 ngày.
Được yêu cầu xét nghiệm PCR hai lần.
Xét nghiệm lần hai được tiến hành vào ngày thứ năm của chuyến đi.
Tuy nhiên, điều này gây không ít phiền phức cho các du khách.
Và nhận lại những phản hồi không mấy tích cực.
Mới đây, ông Pipat Ratchakitprakarn, Bộ trưởng Du lịch và Thể thao Thái Lan cho biết.
Cơ quan này đang cùng Tổng cục Du lịch Thái Lan TAT.
Đề xuất nới lỏng các yêu cầu nhập cảnh với du khách quốc tế.
Cụ thể, việc xét nghiệm PCR lần thứ hai dự kiến được thay thế bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Điều này không chỉ thuận tiện mà còn giúp mỗi du khách có thể tiết kiệm khoảng 100 đô la Mỹ.
Cho chi phí xét nghiệm PCR ở Thái Lan.
Theo ông Ratchakitprakarn, tại cuộc họp diễn ra trong tuần này với Ủy ban COVID-19 của Thái Lan.
Những đề xuất trên được đưa ra thảo luận.
Bên cạnh đó, tập hợp các đơn vị kinh doanh lữ hành, du lịch khắp Thái Lan.
Cũng đã gửi tới cho thủ tướng nước này một bức thư ngỏ đề xuất việc công bố COVID-19.
Như một loại bệnh đặc hữu và dỡ bỏ những hạn chế không cần thiết để thúc đẩy du lịch phát triển.
Một đoạn trích trong bức thư gửi tới Thái Lan nêu rõ.
Thái Lan cần nới lỏng hơn nữa các lệnh hạn chế cho các du khách quốc tế ngay lập tức.
Trước khi chúng ta đánh mất lợi thế vào tay các quốc gia khác.
Thưa quý vị, việc dịch bệnh kéo dài và số ca mắc mới không triệu chứng hoặc ở thể nhẹ tăng vọt.
Khiến tâm lý rồi ai cũng sẽ thành F0 đang dần nhen nhóm và có nguy cơ trở thành suy nghĩ phổ biến.
Khiến nhiều người buông lỏng phòng dịch.
Tuy nhiên, trước những nguy cơ đáng lo ngại của di chứng hậu COVID-19.
Việc phòng dịch và bảo vệ bản thân vẫn rất cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.